các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tất cả các trường hợp dương tính thuộc hai nhóm, người nhập cảnh trong vòng 28 ngày và người tái mắc COVID-19. Trường hợp thuộc hai nhóm nêu trên dương tính với SARS-CoV-2 sẽ được chuyển tới Bệnh viện Dã chiến số 12 để cách ly điều trị và thực hiện giải trình tự gen.
Thứ tư, tăng cập nhật thông tin trên thế giới về Omicron để đánh giá đúng mức nguy hiểm, chuẩn bị biện pháp phòng ngừa, can thiệp và tổ chức truyền thông phù hợp, hiệu quả.
Thứ năm, triển khai đầy đủ kịp thời việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung, liều nhắc lại.
Thứ sáu, kiện toàn và triển khai đồng bộ hệ thống kiểm dịch từ cấp thành phố đến huyện, xã.
Ứng phó linh hoạt tùy thuộc cấp độ nguy hiểm của dịch do biến thể Omicron gây ra.
Thứ bảy, tiếp tục triển khai đầy đủ hiệu quả các trạm y tế lưu động, tổ chức chăm sóc F tại cộng đồng.
Thứ tám, xây dựng kế hoạch triển khai bệnh viện giã chiến hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín cấp huyện, sẵn sàng kích hoạt và đưa vào hoạt động ngay khi có yêu cầu.
Tp hcm giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị để thực hiện tinh thần là sẵn sàng ứng phó với biến chủng Omicron.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết, theo chỉ đạo, các cơ quan chức năng đang giám sát chặt, đặc biệt với nhóm người nước ngoài nhập cảnh thông qua đường hàng không, đường thủy.
3 ngày qua, tp hcm ghi nhận 1.097 người nước ngoài đến và tất cả được khám sàng lọc.
Ngành y tế phát hiện 19 trường hợp dương tính nCoV, tất cả được giải mã trình tự gen và chưa phát hiện biến chủng mới Omicron.
Trong giai đoạn mới hiện nay, việc bao phủ vaccine và tiến hành tiêm mũi 3 cho người dân là một điều cấp thiết.
Vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu triển khai tiêm mũi thứ ba bổ sung và nhắc lại cho những người trong nhóm nguy cơ cao.
Theo đó, đã có hơn 11.000 người tiêm mũi thứ ba vaccine ngừa COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Sáng nay, ông Nguyễn Hùng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, tính đến ngày 13 tháng 12.
Toàn thành phố đã tiêm hơn 14,8 triệu liều vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
trong đó liều bổ sung được tiêm cho bốn bốn trăm bốn mươi tám người thuộc nhóm suy giảm miễn dịch và bảy ba trăm bảy mươi mũi vaccine tăng cường
Tám người thuộc nhóm suy giảm miễn dịch và 7.370 mũi vaccine tăng cường cho tuyến đầu chống dịch.
Thành phố đang đẩy nhanh chiến dịch bảo vệ những người thuộc nhóm nguy cơ.
Tuy nhiên, theo ông Tâm, nhiều địa phương đến nay vẫn chưa hoàn thành việc lập danh sách người trên 65 tuổi.
Hiện nay ngành y tế thành phố đang chủ động đi từng ngõ gõ từng nhà để ra soát tiêm vaccine với mục tiêu bao phủ đến người.

Để đảm bảo theo sát sức khỏe những đối tượng có nguy cơ cao này, trạm y tế lưu động số 7 đã áp dụng chương trình SPO2 tại nhà.
Với chương trình này, sau khi F có nguy cơ cao sẽ được cấp thiết bị đo nồng độ oxy SPO2, nhân viên y tế sẽ hướng dẫn bệnh nhân sử dụng và nếu chỉ số SPO2 từ 90 đến 92% sẽ được chuyển đến bệnh viện COVID-19 tầng thấp.
Còn với bệnh nhân có chỉ số SPO2 dưới 90% sẽ được chuyển đến bệnh viện điều trị COVID-19 tầng cao.
Cũng nằm trong những kế hoạch bảo vệ người có nguy cơ cao, Bệnh viện Lê Văn Thịnh đã triển khai ba đội khám tại nhà trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Mỗi đội gồm 6 người, trong đó có một bác sĩ có nhiệm vụ khám bệnh cho người có bệnh nền, người cao tuổi không đi lại được, cấp thuốc, xét nghiệm, tiêm vaccine hoặc điều trị người mắc covid 19.
Đặc biệt, các đội còn khám thai cho phụ nữ đang mang thai nhưng không đi bệnh viện khám được.
Đặc biệt, nhằm tối ưu hóa mỗi lần đi khám tại nhà trong thời điểm dịch bệnh, Bệnh viện Lê Văn Thịnh còn trang bị cho mỗi đội xe cấp cứu 3 trong 1.
Ngoài chức năng là một xe cấp cứu chuyên biệt, chiếc xe này còn có thể dùng cho việc tiêm vaccine.
Đồng thời trong quá trình thăm khám, nếu phát hiện bệnh nhân mắc COVID-19, xe cấp cứu này có thể trở thành một phòng áp lực âm, vận chuyển bệnh nhân đến nơi điều trị một cách an toàn, tránh lây nhiễm chéo.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Ngày 14 tháng 12 năm 2021, tính từ 16 h ngày 13 tháng 12 đến 16 h ngày 14 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 15.220 ca nhiễm mới, trong đó có 17 ca nhập cảnh và 15.203 ca ghi nhận trong nước, giảm 146 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh thành phố, có 9.351 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Tại Cà Mau có 1.011 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh với 991 ca.
Tây Ninh 931 ca.
Bình Phước 907 ca.
Hà Nội 837 ca.
Đồng Tháp 734 ca.
Cần Thơ 692 ca.
Và ba tỉnh có số ca mắc thấp nhất là Tuyên Quang 3 ca, Yên Bái 2 ca và Lai Châu 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Bến Tre giảm 294 ca, Hà Nội giảm 163 ca, An Giang giảm 122 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Cà Mau tăng 218 ca, Hải Phòng tăng 199 ca, Bạc Liêu tăng 141 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.142 ca trên một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.443.648 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 14.641 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.438.207.

có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua trong đó có một năm mươi bảy sáu trăm mười chín bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố hồ chí minh bốn trăm tám mươi chín một trăm sáu mươi năm ca bình dương hai trăm tám mươi bảy chín trăm linh tám ca đồng nai chín mươi hai chín trăm mười một ca tây ninh bốn mươi năm trăm bốn mươi sáu ca lòng an ba mươi chín ba trăm chín mươi hai ca

Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
số liệu do sở y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín của cục quản lý khám chữa bệnh ceo cdc
Là 4.524.
Ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1 60.436 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.779 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 13 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 14 tháng 12.
Ghi nhận 252 ca tử vong. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 233 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 28.333 ca.
Chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 32 trên 234 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 9 trên 49, xếp thứ tư trong các nước ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 27 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ 6 trong Asia.